Đoàn liên ngành kiểm tra giết mổ kinh doanh sản phẩm gia súc gia cầm thành phố Tân An, tỉnh Long An.
Đã kiểm tra và bắt quả tăng một cơ sở giết mổ da cầm vi phạm nhiều quy định liên quan đến an toàn vệ sinh thực phẩm.
Tại phường 4 thành phố Tân An.
Cơ sở giết mổ gia cầm do ông Đinh Ngọc Minh, cư trú tại ấp 1 xã Mỹ Phú, huyện Thủ Thừa, Long An làm chủ.
Hoạt động không có sự cho phép của cơ quan chức năng.
Tại đây lực lượng chức năng phát hiện người làm công đang giết mổ 20 con gà.
và 20 con gà còn sống không rõ nguồn gốc.
Việc giết mổ được thực hiện ngay dưới nền nhà có nước thải bốc mùi hôi thối.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở cũng không xuất trình được sổ sách ghi chép.
Lưu trữ thông tin để truy xuất nguồn gốc số gia cầm tại cơ sở.
Đoàn đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính và tham mưu Ủy ban nhân dân thành phố Tân An.
Để ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính theo quy định.